Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 cho biết.
Tính đến 6 giờ ngày hôm nay 15 tháng 8, Việt Nam đã ghi nhận thêm một ca mắc mới COVID-19 được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Cụ thể, bệnh nhân là bệnh nhân số 930 là nữ, 41 tuổi, có địa chỉ tại xã Minh Thuận, huyện Vụ Bản, tỉnh Nam Định.
Bệnh nhân có tiền sử mắc COVID-19 và điều trị khỏi tại Nga ngày 24 tháng 6.
Ngày 10 tháng 8, bệnh nhân từ Liên bang Nga về sân bay Vân Đồn trên chuyến bay VN 5062 được cách ly ngay.
Như vậy, tính đến thời điểm này, nước ta đã ghi nhận tổng cộng 930 ca mắc COVID-19.
Trong đó có 329 ca nhiễm nhập cảnh được cách ly ngay.
Số lượng ca mắc mới liên quan tới Đà Nẵng tính từ ngày 25 tháng 7 đến nay là 461 ca.
Từ 18 h ngày 14 tháng 8 đến 6.
Giờ ngày 15 tháng 8, nước ta chỉ ghi nhận một ca mắc mới COVID-19.
Sáng ngày hôm nay, Bộ phận thường trực đặc biệt chống dịch COVID-19 của Bộ Y tế tại Đà Nẵng.
Thông tin về trường hợp tử vong của bệnh nhân COVID-19.
Đây là ca mắc COVID-19 tử vong thứ 22 tính từ khi dịch xảy ra ở Việt Nam.
Người tử vong là ca bệnh số 702 là nam giới, 63 tuổi, có tiền sử suy thận giai đoạn cuối, đã chạy thận nhiều năm, tăng huyết áp, suy tim.
Nguyên nhân tử vong được chẩn đoán là do sốc nhiễm khuẩn.
Suy đa tạng, viêm phổi do COVID-19 trên bệnh nhân suy thận mạn giai đoạn cuối.
Thưa quý vị và các bạn, vào sáng ngày hôm nay, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Người rời Đà Nẵng về thành phố từ ngày 1 tháng 7 đã thực hiện khai báo y tế tại các trạm y tế địa phương.
Ngành y tế đã thực hiện lấy mẫu xét nghiệm tầm soát cho tất cả các trường hợp trên.
Kết quả xét nghiệm cho thấy có 51.577 trường hợp âm tính.
Trường hợp dương tính, 866 trường hợp đang chờ kết quả xét nghiệm.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh đã tiến hành phân loại nguy cơ.
Những trường hợp nguy cơ cao đã được thực hiện cách ly tập trung, lấy mẫu xét nghiệm khẩn cấp.
Trong đó, các trường hợp nhiễm COVID-19 đã được cách ly ngay khi có kết quả.
Tạo điều kiện cho khoanh vùng dập dịch diễn ra một cách thuận lợi.
đến nay tp hcm chưa phát hiện các trường hợp nhiễm mới từ nhóm tiếp xúc với bệnh nhân
Các trường hợp nhiễm mới từ nhóm tiếp xúc với bệnh nhân.
Những trường hợp nguy cơ thấp được cách ly, tự theo dõi sức khỏe tại nhà, lấy mẫu giám sát theo kế hoạch của địa phương.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng chưa phát hiện trường hợp nhiễm từ nhóm nguy cơ thấp này.
Kết quả phòng chống dịch bước đầu cho thấy thành phố Hồ Chí Minh đang kiểm soát được tình hình dịch bệnh COVID-19.
Để tiếp tục kiểm soát dịch bệnh này, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm khuyến cáo người dân.
Tuyệt đối không được chủ quan, cần thực hiện nghiêm các khuyến cáo của ngành y tế.
Bên cạnh đó, nâng cao cảnh giác, phát hiện và thông báo cho chính quyền địa phương các trường hợp nhập cảnh trái phép.
Còn tại Đà Nẵng, sáng ngày hôm nay, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Đà Nẵng cho biết.
Đến nay, ngành y tế thành phố đã tiến hành xét nghiệm virus SARS-CoV-2 cho gần 100.000 trường hợp người dân.
Và các lực lượng tham gia phòng chống dịch trên địa bàn thành phố.
Đặc biệt trước yêu cầu tăng tốc xét nghiệm để khoanh vùng.
Dập dịch sớm, Đà Nẵng cũng đã triển khai xét nghiệm theo phương pháp gộp nhóm.
Đối với các khu vực có nguy cơ cao, vừa đảm bảo chính xác, vừa tiết kiệm thời gian và chi phí xét nghiệm.
Hiện nay các địa phương cũng đã hoàn thành rà soát và xét nghiệm tất cả các trường hợp liên quan đến bệnh viện Đà Nẵng.
Qua điều tra dịch tễ, đến nay thành phố đã tiến hành cách ly gần 6.000 trường hợp F1.
Tại các cơ sở cách ly y tế và cách ly tập trung.
Tại Công an thành phố Đà Nẵng, CDC Đà Nẵng, Bệnh viện 199.
Bộ Công an phối hợp với Bệnh xá thành phố Đà Nẵng.
Công an thành phố Đà Nẵng cũng đã tổ chức lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín.
Cho toàn bộ cán bộ chiến sĩ công an tại công an các đơn vị địa phương.
Cũng như các can phạm nhân chấp hành án phạt tù tại trại tạm giam công an thành phố Đà Nẵng.
Kết quả này sẽ giúp cho cán bộ chiến sĩ yên tâm công tác, hoàn thành nhiệm vụ đang được giao phó.
Sau một thời gian tuyên truyền nhắc nhở, vừa qua thành phố Đà Nẵng đã quyết định.
Có chế tài xử lý mạnh.
Hơn đối với những người đi ra ngoài trong trường hợp không cần thiết.
Như là đi bộ, đi xe đạp, tập thể dục bằng hình thức xử phạt hành chính.
Đây là biện pháp nhằm siết chặt việc thực hiện chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, nguy cơ cao về lây nhiễm trong cộng đồng.
Ngày thứ hai ra quân xử lý những trường hợp ra đường không cần thiết.
Của tổ lưu động phường Nại Hiên Đông, quận Sơn Trà.
Hơn 20 người đi bộ, đi xe đạp để tập thể dục.
Đã được yêu cầu về phường lập biên bản xử phạt hành chính.
Từ 100 đến 300 nghìn đồng.
Với những trường hợp có lý do chính đáng.
Thì được nhắc nhở và ký bản cam kết tuân thủ chấp hành.
Một số người dân tỏ ra bất ngờ trước biện pháp được cho là mạnh tay này.
Tuy nhiên, khi lực lượng chức năng giải thích.
Hầu hết bà con đều hiểu và đồng thuận.
Để làm cho cảnh giác này điều nó đúng.
Lần này thì chắc là em sẽ rút kinh nghiệm.
Giãn cách lần đầu thì lực lượng của phường đã căng.
Mình để nhắc nhở nhiều người.
Nhưng mà nhiều người dân là người ta chưa chịu chấp hành.
Khi nhắc nhở là người ta tìm cách trốn tránh lực lượng.
Và vẫn duy trì cái việc mà vẫn xảy ra nhiều cái trường hợp là.
Đi ra đường không cần thiết.
Do đó thì địa phương vào ngày 11 tháng 13.
Địa phương đã bắt đầu thực hiện biện pháp.
Cứng rắn hơn, mời tất cả các hộ này về phường.
Để tuyên truyền vận động và yêu cầu họ cam kết.
Không thực hiện, không tái phạm.
Và chính thức là ngày 14 thì phường ra quân.
Xử lý nghiêm theo quy định pháp luật.
Xử phạt tất cả mọi trường hợp.
Ra đường không cần thiết.
Chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ về các biện pháp phòng chống dịch Covid-19 đã nêu rõ.
Những trường hợp thực sự cần thiết đi ra ngoài.
Bao gồm mua lương thực, thực phẩm, dược phẩm, hàng hóa dịch vụ thiết yếu khác.
Các trường hợp khẩn cấp như cấp cứu, khám chữa bệnh, thiên tai, hỏa hoạn.
Và làm việc tại các cơ quan, đơn vị nhà nước, lực lượng vũ trang, cơ quan ngoại giao.
Việc một bộ phận người dân vẫn vô tư ra đường đi dạo, tập thể dục.
Là một nguy cơ lớn cho việc lây nhiễm dịch bệnh trong cộng đồng.
Khi mà dịch bệnh tại Đà Nẵng đang diễn biến phức tạp.
Nhiều ca chưa xác định được nguồn lây.
Ngày 13 tháng 8, trước đề nghị của Ủy ban Nhân dân quận Sơn Trà.
Sở Tư pháp thành phố Đà Nẵng đã chính thức có văn bản hướng dẫn việc xử phạt hành chính hành vi đi ra ngoài.
Trong trường hợp không cần thiết.
Theo đó, mức phạt từ 100 đến 300 ngàn đồng đối với hành vi không thực hiện biện pháp bảo vệ cá nhân.
Và từ 5 triệu đến 10 triệu đồng đối với hành vi không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người.
Hoặc tạm đình chỉ hoạt động kinh doanh dịch vụ tại nơi công cộng.
Trong thời gian qua và tính đến thời điểm hiện nay thì quận Sơn Trà cũng đã xử phạt được hơn 300 triệu.
Với gần 200 trường hợp vi phạm.
Và trong đó nhiều nhất thì đối với các trường hợp là vi phạm.
Là hình thức là tụ tập đông người, và cái thứ hai nữa là đi ra đường mà không đúng các nội dung theo quy định.
Thời gian qua, các lực lượng chức năng đã phải căng mình cho công tác phòng chống dịch.
Nhiều đơn vị bị quá tải bởi khối lượng công việc.
Bởi vậy người dân cần nâng cao ý thức trong việc phối hợp, chấp hành nghiêm những quy định về giãn cách xã hội.
Cùng chung tay sớm đẩy lùi dịch bệnh.
Đội cảnh sát hình sự công an huyện Thanh Liêm, Hà Nam đã điều tra khám phá nhanh vụ trộm cắp.
Tài sản xảy ra tại công ty cổ phần Cát Xanh Hà Nam do đối tượng Nguyễn Đình Sơn.
Sinh năm 1977, trú tại xã Thanh Hà, huyện Thanh Liêm gây ra.
Trước đó, ngày 10 tháng 8, Công an huyện Thanh Liêm nhận được đơn trình báo của anh Phạm Văn Ba, sinh năm 1995.
Tại công ty cổ phần Cát Xanh Hà Nam, đóng tại thôn Nam Công, xã Thanh Tân, huyện Thanh Liêm.
Về việc bị kẻ gian đột nhập lấy một máy cắt nhãn hiệu Makita và một máy hàn nhãn hiệu Asuke.
Trị giá khoảng 10 triệu đồng.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, đội cảnh sát hình sự công an huyện Thanh Liêm đã triển khai các biện pháp.
Nghiệp vụ ra soát khoanh vùng các đối tượng nghi vấn và xác định đối tượng trộm cắp là Nguyễn Đình Sơn.
Tại cơ quan công an, bước đầu Sơn khai nhận toàn bộ hành vi trộm cắp tài sản, hiện cơ quan công an đang điều tra làm rõ.
Qua công tác nghiệp vụ, công an phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã bắt giữ hai đối tượng là.
Thân Văn Thế, sinh năm 1993 và Nguyễn Văn Thọ, sinh năm 1991, quê ở tỉnh Bắc Giang, là hai đối tượng truy nã toàn quốc về tội cố ý gây thương tích.
Theo nội dung vụ án, tối ngày 30 tháng 11 năm 2019, hai đối tượng trên cùng một đối tượng tên Ngô Văn Định đi trên đường.
Thì gặp anh Nguyễn Văn Đài, chú ở huyện Yà Leo, tỉnh Đắk Lắk, đi xe máy ngược chiều.
Cho rằng anh Đài dọi đèn pha vào mặt mình nên Thế đã gọi Thọ và Định lấy gậy bóng chảy và dao đi tìm anh Đài.
Khi gặp anh Đài, các đối tượng đã đánh, chém nạn nhân gây thương tích nặng, phải đi cấp cứu tại bệnh viện.
Gây án xong, Thế và Thọ đã bỏ trốn khỏi địa phương. Hiện công an phường Tân An đã bàn giao hai đối tượng cho công an huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk tiếp tục điều tra xử lý.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Hữu Đức, sinh năm 1998, hộ khẩu thường trú tại ấp Long Bình, xã Long Khánh B, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Cũng phạm tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy và phải nhận quyết định truy nã của Công an huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp là đối tượng Lê Quang Trung, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại ấp Thạnh Phú, xã Tân Bình, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp, cao 1m66, da ngăm đen, lông mày rậm và có sẹo chấm cách 1 cm trên sau đuôi lông mày phải.
Còn về tội vận chuyển trái phép hàng hóa tiền tệ qua biên giới, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Văn Sang Em, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại ấp Phước Thọ, xã Đa Phước, huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Đối tượng này cao 1m65 và có nốt ruồi cách 2,5 cm trên trước đuôi mắt trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình công an.
Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Những thông tin về dự báo thời tiết vừa rồi cũng đã khép lại bản tin 113 cập nhật ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.